Cơn mưa to từ tối mùng 6 tháng 8 tại tỉnh Đắk Lắk khiến một số huyện bị lụt cục bộ.
Ảnh hưởng nhiều đến đời sống của người dân tại những khu vực này.
Trước tình trạng trên, các lực lượng chức năng của địa phương đã phối hợp với lực lượng bộ đội dân quân.
Nhanh chóng hỗ trợ giúp đỡ người dân sơ tán người và tài sản đến những nơi an toàn.
Đồng thời hỗ trợ người dân nhanh chóng ổn định lại cuộc sống.
Ngành các cấp, cấp ủy chính quyền địa phương, lực lượng công an, quân đội, lực lượng biên phòng.
Cùng với nhân dân ở địa phương thì đã tập trung cứu hộ cứu nạn và đã đưa tất cả những hộ gia đình.
Hoặc là các hộ dân hiện nay đang làm ở trên nương rẫy về tới nơi an toàn.
Và đang tập trung khắc phục những các cái hư hỏng của nhà cửa cũng như là sự mất mát của tài sản.
Cho đến cuối ngày 7 tháng 8, mực nước đã dần rút trên các điểm ngập úng.
Tuy nhiên giao thông bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
khiến việc tìm kiếm những nơi an toàn
Các vùng bị cô lập vẫn còn khó khăn.